Gian khó khăn nhất này nó sẽ sớm qua đi. Với gia đình thì thực sự là tôi rất là muốn, thực ra thì đối với gia đình thì nhân dịp năm mới.